Vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay mùng 4 tháng 9, trên địa bàn phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, tp Hcm.
Đã xảy ra một vụ cháy nghiêm trọng tại một xưởng sản xuất vải.
Vụ cháy đã lan rộng ra hàng trăm mét vuông và thiêu dụi nhiều tài sản.
Vào thời điểm trên, bảo vệ của cơ sở sản xuất vải nằm tại địa chỉ 685 Quốc lộ 1A, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân.
Phát hiện khói đen cùng lửa bốc lên tại kho chứa vải vụn nên hô hoán.
Ngay sau đó, nhiều người dân dùng bình chữa cháy dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân đã điều lực lượng và phương tiện tới hiện trường để khống chế ngọn lửa.
Đến 12 giờ, đám cháy mới cơ bản được khống chế. Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành thống kê thiệt hại và điều tra nguyên nhân vụ việc.